Chỉ còn 2 tuần nữa là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia sẽ diễn ra.
Năm nay địa phương nào sẽ thi tại địa phương đó và các sở giáo dục sẽ chịu trách nhiệm về kỳ thi.
Đến thời điểm này, hầu hết các địa phương đã sẵn sàng cơ sở vật chất cho kỳ thi.
Trường Trung học phổ thông Mường Lát thuộc huyện miền núi và là nơi xa nhất của tỉnh Thanh Hóa.
Năm nay, các thí sinh của trường sẽ không phải vượt gần 200 km đường núi để xuống thành phố.
Bởi trường sẽ là một trong 69 điểm thi của Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa.
Nói chung là cũng hơi lo sợ nhưng mà em cũng tự tin rồi ạ.
Những yếu tố gì giúp mình tự tin này?
Bởi vì thứ nhất là em không thi đại học, em chỉ thi tốt nghiệp thôi.
Rồi ở đây thì thi ở trên trường này em cũng thấy tâm lý nó thoải mái hơn, không phải đi xa.
Dãy nhà này tới đây sẽ được tận dụng làm nơi ở của cán bộ coi thi và cả thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Do là trường nội trú nên việc ăn ở của thí sinh và các giám thị được thuận tiện hơn rất nhiều.
Mặc dù là thuận lợi cho thí sinh, nhưng phía nhà trường thì lại hết sức lo lắng khi lực học của các học sinh là rất yếu.
Việc thi tại trường dễ khiến các em chểnh mảng trong ôn tập.
Thực tế, dù có miễn phí thì cũng chỉ có.
50% học sinh đang theo học tại lớp ôn thi.
Được thi tại trường thì về đi lại rồi là nơi ăn ở các em sẽ được bố trí tốt hơn và thuận lợi hơn.
Thứ hai nữa là trong cái thi tại trường thì các em được tiết kiệm về cái thời gian đi cũng như là thời gian nghỉ ngơi của các em, đảm bảo về sức khỏe tốt hơn.
Cho tới thời điểm này.
Trường đang đếm ngược từng ngày để ôn tập và chuẩn bị cơ sở vật chất cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Năm nay, một phòng thi sẽ có 24 thí sinh và các thí sinh sẽ được dự thi tại trường thuộc địa bàn huyện mình.
Do đó, nhiều trường sẽ là năm đầu tiên tổ chức một kỳ thi quốc gia.
Công nghệ cao, bởi kỳ thi này khác hẳn với các kỳ thi được tổ chức tại địa phương các năm trước.